Tiền trên 812 triệu đồng, tương đương giá trị phương tiện theo biên bản định giá tài sản. Chiếc xà lan số đăng ký TG 14716 sẽ được trả cho chủ sở hữu hợp pháp. Thưa quý vị, công tác tuyển sinh 2022 đang dần khởi động với những bước của công tác chuẩn bị. Thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết là công tác tuyển sinh đại học năm nay giữ ổn định như năm ngoái.
Chỉ điều chỉnh những nội dung mang tính kỹ thuật nhằm đảm bảo khách quan, công bằng giữa các thí sinh.
Công bằng giữa các cơ sở đào tạo và tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Những thông tin về tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2022 luôn thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt của các thí sinh.
Và những điểm mới của kỳ thi năm nay là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngắn ngay sau đây.
Tại hội nghị tuyển sinh năm 2022.
Vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức mới đây cho biết, dự kiến thí sinh sẽ chỉ đăng ký xét đại học một lần.
Cùng với hệ thống lọc ảo cũng sẽ giúp tình trạng trúng tuyển ảo ở nhiều phương thức cũng sẽ được hạn chế tối đa.
Qua đó đảm bảo công bằng cho thí sinh.
Trước, có trường lại gọi sau và do vậy là làm cho thí sinh rất là hoang mang khi mà phải đưa ra những quyết định sớm.
Năm nay Bộ có cái quyết định điều chỉnh là tất cả sẽ lọc ảo tại một thời điểm trên hệ thống.
Thì cái việc đăng ký trước hay cái việc chọn trước là sẽ không xảy ra nữa.
Và do vậy là tất cả các trường đều chung một cái bước lọc ảo.
Và do vậy là cái việc thí sinh trúng tuyển ảo dù bằng phương thức nào đi chăng nữa thì sẽ không xảy ra.
Một số nội dung dự kiến điều chỉnh so với năm 2021.
Thứ nhất, việc đăng ký dự thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển cao đẳng đại học.
Phải thực hiện trên cổng thông tin của bộ hoặc cổng dịch vụ công quốc gia.
Thứ hai, thí sinh đăng ký xét tuyển đợt 1.
Tất cả các nguyện vọng xét tuyển theo các ngành, các phương thức, cơ sở đào tạo.
Được đăng ký xét tuyển trực tuyến sau khi kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Các nguyện vọng được xếp theo thứ tự từ 1 đến hết.
Nguyện vọng 1 là nguyện vọng cao nhất.
Thứ ba, tất cả các nguyện vọng đăng ký xét tuyển của thí sinh vào các cơ sở đào tạo.
Được lọc ảo chung trên hệ thống.
Và thí sinh trúng tuyển ở nguyện vọng cao nhất khi đáp ứng điều kiện của cơ sở đào tạo.
Thứ tư, đối với những ngành sử dụng đồng thời nhiều phương thức xét tuyển.
Nhiều tổ hợp môn thi, các trường phải giải trình được sự phù hợp của sự lựa chọn này.
Đảm bảo sự công bằng cho thí sinh.
Thứ năm, cập nhật kết quả học tập lớp 10, lớp 11, lớp 12 lên cơ sở dữ liệu ngành.
Đồng thời kiểm tra giả soát dữ liệu này sau khi được đồng bộ sang hệ thống quản lý thi và xét tuyển.
Thứ sáu, cơ sở đào tạo phân tích rủi ro trong quá trình tuyển sinh.
Và có phương án giải quyết, phối hợp giải quyết giữa các cơ sở đào tạo trong quá trình tuyển sinh.
Những điểm mới về tuyển sinh đại học 2022 được kỳ vọng sẽ tạo thuận lợi hơn cho các thí sinh.
Vậy những vấn đề gì đang đặt ra đối với công tác tuyển sinh năm nay?
Cũng như là cần phải có những cơ chế chính sách đảm bảo sự đồng bộ.
Thống nhất như thế nào để đảm bảo quyền lợi cho các thí sinh?
Nội dung này sẽ được phân tích trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Cùng với khách mời của chương trình là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thành Nam.
Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

giải quyết những vấn đề còn tồn tại cũng như đưa ra các cơ chế chính sách mới

tiếp theo chương trình xin mời quý vị cùng theo dõi một số chính sách mới đáng chú ý
tiếp theo chương trình xin mời quý vị cùng theo dõi một số chính sách mới đáng chú ý
Thưa quý vị, tuyển sinh phải công bằng, minh bạch, thuận lợi nhất cho các thí sinh và các cơ sở đào tạo, giải quyết những vấn đề còn tồn tại cũng như đưa ra các cơ chế chính sách mới như việc ứng dụng công nghệ thông tin vào việc tuyển sinh để giảm nguyện vọng ảo là điều cần được quan tâm. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi một số chính sách mới đáng chú ý. Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua dự thảo nghị quyết về số giờ làm thêm trong một năm.
Trong một tháng của người lao động trong bối cảnh phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Trên cơ sở đó, trường hợp người sử dụng lao động có nhu cầu và được sự đồng ý của người lao động.
Thì được sử dụng người lao động làm thêm trên 200 giờ nhưng không quá 300 giờ trong một năm.
Quy định này không áp dụng với các trường hợp như người lao động từ đủ 15 tuổi.
Đến dưới 18 tuổi, người khuyết tật nhẹ suy giảm khả năng lao động từ 51% trở lên.
Khuyết tật nặng hoặc khuyết tật đặc biệt nặng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất thông qua nghị quyết về việc giảm thuế bảo vệ môi trường.
Với xăng dầu, mỡ nhờn theo đề xuất của chính phủ.
Cụ thể, giảm thuế bảo vệ môi trường 2.000 đồng một lít đối với xăng.
Đồng một lít đối với dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn, mỡ nhờn.
Giảm 50% so với các mức thuế hiện hành.
Và 300 đồng một lít với dầu hỏa.
Giảm 70% so với mức thuế hiện hành.
Thời gian áp dụng mức thuế mới từ mùng 1 tháng 4 đến hết 31 tháng 12 năm 2022.
Sau đó sẽ quay lại mức cũ.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa có công văn gửi công an tp Hà Nội.
Và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Về việc thực hiện chỉ tiêu khắc phục tồn tại, xử lý vi phạm các công trình.
Chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy đã đưa vào hoạt động năm hai nghìn hai mươi.
Cùng với đó, thống kê danh sách công trình vi phạm.
Nêu rõ lộ trình, tiến độ thời gian.
Thực hiện đối với từng công trình vi phạm trên địa bàn quản lý.
Gửi về Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 3.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, thời gian tới Việt Nam sẽ triển khai thí điểm hộ chiếu vaccine điện tử.
Và triển khai hệ thống thông tin cấp chứng nhận tiêm chủng vaccine COVID-19 tại Việt Nam.
Đây là một bước tiến lớn.
Trong quá trình chuyển đổi số của Việt Nam.
Báo Kinh tế và Đồ thị số ra ngày hôm nay.
Đề cập qua bài viết có nhan đề.
Hộ chiếu vaccine điện tử thuận lợi hơn cho người dân.
Hộ chiếu vaccine điện tử có ý nghĩa tương đương hộ chiếu vaccine giấy.
Tuy nhiên, hộ chiếu vaccine điện tử sẽ giúp người dân thuận lợi hơn.
Trong việc đi lại giao thương quốc tế.
Khi dịch covid mười chín vẫn diễn biến khó lường.
Hiện nay, theo thông tin từ Bộ Ngoại giao.
Biểu mẫu hộ chiếu vaccine của Việt Nam.
Đã được công nhận song phương với 17 quốc gia.
Về quy trình, người dân chỉ cần đi tiêm chủng.
Và khai báo thông tin chính xác.
Các cơ sở tiêm chủng phải chịu trách nhiệm.
Về việc rà soát các thông tin kết nối.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để xác thực thông tin của người dân.
Vào chiều ngày 23 tháng 3.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét.
Thông qua dự thảo nghị quyết.
Về thời giờ làm thêm.
Trong một tháng và trong một năm.
Của người lao động.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra.
Sáng ngày hôm nay.
Về số giờ làm thêm trong một năm.
Nghị quyết nêu rõ trường hợp.
Người sử dụng lao động có nhu cầu.
Và được sự đồng ý của người lao động.
Thì được sử dụng người lao động.
Làm thêm trên 200 giờ.
Nhưng không quá 300 giờ trong một năm.
Về số giờ làm thêm trong một tháng.
Trường hợp người sử dụng lao động.
Được sử dụng người lao động.
Làm thêm tối đa 300 giờ trong một năm.
Có nhu cầu và được sự đồng ý của người lao động.
Thì được sử dụng người lao động.
Làm thêm trên 40 giờ.
Nhưng không quá sáu mươi.
giờ trong một tháng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các tỉnh ghi hình phạt nguội xe cơi nới.
Chở quá tải. Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho hay, từ năm 2017 đến nay vẫn còn tái diễn.
Tình trạng xe chở hàng quá tải tại một số địa phương.
Cá biệt có một số semi remote gắn container giả và ben thủy lực.
Những xe này có thể chở từ 70 đến 100 tấn hàng, hậu quả gây hư hỏng kết cấu.
Hạ tầng đường bộ, mất an toàn giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành phố.
Các cục quản lý đường bộ sử dụng thiết bị ghi hình để phát hiện phương tiện cơi nới.
Thành thùng trái quy định làm căn cứ xử phạt vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Trường hợp chủ phương tiện không chấp hành việc xử lý vi phạm hoặc không nhận được.
Thông báo vi phạm thì gửi thông báo đến Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để đưa vào chương trình cảnh báo vi phạm.
Theo thông báo của Văn phòng UBND tp Hà Nội vào chiều ngày 23 tháng 3.
Phương án một ga ngầm 4 tầng không nằm trong vùng bảo vệ di tích đặc biệt Hồ Gươm.
Và đền Ngọc Sơn cách xa Tháp Bút được UBND tp Hà Nội lựa chọn.
Thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Việc chọn phương án 1.
Lãnh đạo UBND tp Hà Nội cho rằng phương án này đã được nghiên cứu, điều chỉnh.
Đảm bảo kỹ thuật, tính khả thi, tuân thủ pháp luật về di sản.
Và giải quyết được các kiến nghị của Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cụ thể, kết cấu ga ngầm C9 cùng đoạn tuyến được đưa ra khỏi vùng bảo vệ 2 của di tích quốc gia.
Đặc biệt Hồ Gươm và đền Ngọc Sơn.
Chọn phương án 1 cũng hạn chế tối đa việc di rời cây xanh khi thi công nhà ga.
Đảm bảo cảnh quan môi trường văn hóa và sinh thái khu di tích.
Thành phố cam kết sử dụng biện pháp thi công nhà ga, đảm bảo không tạo ra rung chấn, không ảnh hưởng đến di tích.